Công an tỉnh Điện Biên vừa đấu tranh triệt xóa toàn bộ đường dây tội phạm ma túy xuyên quốc gia từ Lào vào Việt Nam tiêu thụ, thu giữ 7 bánh heroin và 6.000 viên ma túy tổng hợp.
Vào chiều ngày 2 tháng 6 tại khu vực bản Nà Lấu, xã Búng Lao, huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên, các tổ công tác bắt quả tang Sùng A Só, trú tại huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 7 bánh heroin và 6.000 viên ma túy tổng hợp. Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã bắt giữ thêm Sùng A Vừ và Lường Thị Thân.
Công an huyện Cai Lậy phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tiền Giang vừa làm việc với 18 đối tượng có liên quan đến vụ cố ý gây thương tích dẫn đến chết người.
Do mâu thuẫn từ trước, đêm mùng 1 tháng 6, Nguyễn Hồng Phúc đã nhờ Lê Văn Chế Linh và Lê Minh Trước rủ thêm đồng bọn mang theo hung khí, bình xịt hơi cay.
Anh Đặng Hoàng Khang tử vong. Cơ quan công an xác định Trước và Bùi Tấn Thiệt trực tiếp dùng dao đâm nạn nhân gây thương tích dẫn đến tử vong.
Đồng thời tạm giữ 5 đối tượng về hành vi cố ý gây thương tích dẫn đến chết người.
Liên quan đến vụ phóng hỏa do ghen tuông ở Đồng Nai, chiều nay Bệnh viện Chợ Rẫy cho biết hai bệnh nhân bị bỏng nặng đã không qua khỏi.
Đó là Nguyễn Chí Hiếu, 46 tuổi, nghi phạm phóng hỏa và một bệnh nhân nam 15 tuổi. Cả hai đều nhập viện trong tình trạng bỏng 90% và suy hô hấp.
Còn nữ bệnh nhân bị bỏng hô hấp cùng điều trị tại bệnh viện Chợ Rẫy đang có diễn tiến nặng.
Vụ cháy phòng trọ xảy ra vào rạng sáng ngày hôm qua tại ấp 3, xã Phước Bình, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai, khiến 7 người bị bỏng nặng.
Vụ việc đang được tiếp tục làm rõ.
Thông tin thêm liên quan đến việc trục lợi bảo hiểm, 4 phòng khám tư nhân tại thành phố Biên Hòa vừa bị tạm dừng hợp đồng khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Thời gian tạm dừng hợp đồng là từ 0 giờ ngày 3 tháng 6 cho đến khi có văn bản thông báo mới.
Trước đó vào ngày 30 tháng 5, lực lượng chức năng đồng loạt khám xét 8 địa điểm, trong đó có 6 phòng khám đa khoa tư nhân trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Thu giữ khoảng trên 130.000 giấy chứng nhận nghỉ hưởng bảo hiểm xã hội.
Hơn 400 tờ giấy khám sức khỏe đã ghi khống kết quả nhưng chưa có thông tin người khám, cùng với nhiều tài liệu và tang vật liên quan đến hoạt động khám chữa bệnh tại các phòng khám này.
hội đồng tiêu hủy công an tỉnh lào cai
Công an tỉnh Lào Cai vừa tiêu hủy lô hàng gồm 37.800 gói cánh gia cầm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Đây là số tang vật được thu giữ vào ngày 15 tháng 5 tại phường Cốc Lếu, thành phố Lào Cai.
Thời điểm kiểm tra, chủ lô hàng là anh Mai Trọng Thắng, trú tại phường Cốc Lếu, thành phố Lào Cai không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của lô hàng.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản thu giữ toàn bộ lô hàng, đồng thời xử phạt hành chính 25 triệu đồng đối với chủ hàng.
Công an tỉnh Điện Biên vừa phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an và Công an các tỉnh Bắc Lào phá thành công chuyên án ma túy lớn từ Lào về Việt Nam do một đối tượng trên địa bàn tỉnh Điện Biên chủ mưu cầm đầu.
Vào khoảng 3 giờ chiều ngày 2 tháng 6 tại khu vực bản Nà Lấu, xã Búng Lao, huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên, các tổ công tác phát hiện đối tượng Sùng A Só về hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Khám xét đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ 7 bánh heroin, 6.000 viên.
Ma túy tổng hợp và nhiều vật chứng có liên quan. Khi bị phát hiện và bắt giữ, Sùng A Só đã điên cuồng chống trả nhưng đã bị lực lượng chức năng khống chế bắt giữ.
Cùng thời điểm này, một tổ công tác tiến hành bao vây, bắt giữ thành công đối tượng Sùng A Vừ là em ruột của Sùng A Só và cũng là đối tượng tham gia vận chuyển ma túy với Só.
Cùng ngày, Công an tỉnh Điện Biên đã triệu tập khám xét khẩn cấp người và chỗ ở đối với Lường Thị Thân, là đối tượng trong đường dây thường xuyên mua bán ma túy với Sùng A Só.
Tối nay, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Bình Thuận đã hoàn tất việc khám xét nhà của trùm giang hồ Nguyễn Văn Thảo, tức Thảo Lụi, để điều tra theo nguồn tin tố giác tội phạm.
Từ chiều nay, hai xe đặc chủng của cảnh sát cơ động, các xe nghiệp vụ cùng hàng chục chiến sĩ cầm súng AK đứng gác xung quanh căn biệt thự ven sông Bến Lội, phường Xuân An, thành phố Phan Thiết của ông Thảo.
Suốt nhiều giờ, lực lượng của Cục Cảnh sát Hình sự cùng Công an tỉnh Bình Thuận thực hiện việc khám xét bên trong căn biệt thự.
Các ngõ ra vào nhà của trùm giang hồ cũng được cảnh sát cơ động cùng chó nghiệp vụ canh gác.
Đến chiều tối cùng ngày, một số người trong căn biệt thự này đã bị công an dẫn giải phục vụ điều tra.
Theo thông tin ban đầu, ông Nguyễn Văn Thảo đang bị điều tra do liên quan đến đường dây bảo kê hoạt động kinh doanh bất động sản và một số hoạt động phi pháp khác.
Liên quan đến vụ phóng hỏa do ghen tuông ở Đồng Nai, chiều nay Bệnh viện Chợ Rẫy cho biết hai bệnh nhân bị bỏng nặng đã không qua khỏi.
Đó là Nguyễn Trí Hiếu, 46 tuổi, nghi phạm phóng hỏa và một bệnh nhân nam 15 tuổi.
Cả hai đều nhập viện trong tình trạng bị bỏng 90% và suy hô hấp.
Còn nữ bệnh nhân bị bỏng hô hấp cùng điều trị tại bệnh viện Chợ Rẫy đang có diễn tiến nặng.
Vụ cháy phòng trọ xảy ra vào rạng sáng qua tại ấp 3 xã Phước Bình, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai, khiến 7 người bị bỏng nặng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Chiều nay, đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Phú Quý, tỉnh Bình Thuận đã tìm thấy thi thể của ngư dân trên tàu cá Bình Thuận bị nạn và mất tích.
Chiều tối qua, tàu cá hành nghề mành mực với 9 lao động xuất bến Phú Quý.
Khi tàu di chuyển đến vị trí cách đảo Phú Quý khoảng 3 hải lý về hướng Tây Nam.
Thì bị sóng to gió lớn làm phá nước dẫn đến chìm tàu.
Ngay khi bị nạn, 8 ngư dân trên tàu nhảy xuống biển để bơi vào bờ.
Tuy nhiên vẫn còn một ngư dân là anh Trần Văn Trương bị mắc kẹt ở tàu.
Đến chiều nay, thi thể nạn nhân được tìm thấy ở vị trí cách đảo Phú Quý khoảng 1 hải lý về hướng đông bắc.
Thưa quý vị, với mục đích giảm ùn tắc giao thông, tạo điều kiện cho người dân có không gian để dừng đỗ xe ô tô trên các tuyến phố.
Thành phố Hà Nội đã triển khai và áp dụng nhiều giải pháp khác nhau.
Trong đó cho phép đỗ xe theo ngày chẵn lẻ tại một số tuyến phố ở khu vực quận Hoàn Kiếm và Hai Bà Trưng.
Quy định đã áp dụng từ 6 năm nay, tuy nhiên cho đến thời điểm hiện tại thì giải pháp này có vẻ vẫn chưa mang lại hiệu quả trên thực tế.
Khi mà các chủ phương tiện vẫn vô tư dừng đỗ bất kể ngày chẵn hay lẻ.
Có lẽ biển cấm là một chuyện, còn tuân thủ hay không lại phải trông chờ vào ý thức của các chủ xe.
tình trạng đỗ xe lộn xộn không theo biển báo vẫn thường xuyên xảy ra tại phố thi sách như thế này
quy định đỗ theo ngày thế nhưng tuyến phố này cũng chẳng khác gì các tuyến phố khác khi hai bên lòng đường đều bị ô tô chiếm dụng dừng đỗ